Công an tp Hồ Chí Minh cho biết công an quận Bình Thạnh, công an quận 8 phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Vừa triệt phá hai đường dây mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ lưu hành tiền giả do Phạm Ngọc Đức.
Biệt danh Đức Khỉ, sinh năm 1989 cầm đầu và đối tượng Nguyễn Ngọc Tiền, sinh năm 1994, giữ vai trò giúp sức.
Quá trình mở rộng điều tra, Công an quận Bình Thạnh phát hiện Phạm Ngọc Đức mua ma túy của Lâm Huỳnh.
Minh Mẫn và Lê Ngọc Thành, sau đó bán lại để hưởng tiền tranh lệch.
Băng nhóm của đối tượng Lê Ngọc Thành hoạt động hết sức manh động, sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng.
Để chống trả lực lượng chức năng và giải quyết các đối tượng cạnh tranh trong việc mua bán ma túy.
Lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp 11 địa điểm là chỗ ở nơi các đối tượng sử dụng làm kho cất giấu ma túy.
Qua đó phát hiện thu giữ gần 10 kg ma túy tổng hợp các loại, hơn 200 viên thuốc lắc, hai khẩu súng quân dụng.
Một khẩu súng thể thao, 30 viên đạn các loại. Đáng chú ý phát hiện 4,8 kg bột hóa chất phục phụ gia.
Phục vụ cho quá trình bào chế, đóng gói ma túy nước vui thành phẩm, hơn 1.000 vỏ túi nước vui.
Và một dập viên nén, hai máy ép nhiệt để phục vụ hoạt động bào chế ma túy loại nước vui.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Bùi Đức Nam, sinh năm 1991 ở phường Đông Tân.
Thành phố Thanh Hóa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bắt tạm.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9 năm 2023, lực lượng chức năng đã phát hiện Nam đang nhận.
Một thùng hàng từ công ty chuyển phát nhanh có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra và bắt.
Quả tang bên trong thùng hàng có hơn 20 kg ma túy. Tại cơ quan công an, Nam khai báo số ma túy trên.
Được vận chuyển từ nước ngoài qua đường hàng không về tiêu thụ tại Thanh Hóa và một số tỉnh.
Lân cận. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phạm Trọng Cường.
Trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm, là chuyên viên thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Chi nhánh tp Hcm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng.
Con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Kết quả điều tra, công an xác định Cường có khoản.
Vay tại ngân hàng Bản Việt đã quá hạn và không có tiền trả lãi vay. Khi nạn nhân là đại diện của.
Công ty cổ phần công nghệ tài chính vay online 247 liên hệ đến Cường để tìm hiểu.
Thì Cường đã nhờ người đóng giả nhân viên Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Chi nhánh Tây Sài Gòn để giao tài liệu giả và cung cấp thông tin giả về dư nợ khoản vay.
Tại ngân hàng Bản Việt. Sau khi nhận được tài liệu và thông tin được cung cấp.
Nạn nhân báo về công ty cổ phần công nghệ tài chính vay online 247 chuyển số tiền 5,5 tỷ đồng.
Vào tài khoản của Phạm Trọng Cường để cho vay và bị Cường chiếm đoạt. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hcm đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Hoàng Nam, công ty cổ phần đầu tư tài chính PFS.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổng số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng.
Bằng những lời nói đầy thuyết phục và đường mật như thế này, sau những buổi hội thảo lôi kéo được nhiều người đến.
Với những lời hứa hẹn về một viễn cảnh thu nhập trong mơ, với lãi suất được hưởng phần trăm cao trên số tiền góp vốn mỗi tháng.
Những đồng tiền của các nạn nhân cứ thế được đối tượng Hoàng Nam huy động lên đến gần 300 tỷ đồng.
Hứa hẹn với các nhà đầu tư là chi trả cái lãi suất là từ 1,5% cho đến 6% trên tháng.
Tùy theo thời điểm, có những thời điểm thì 1,5%, có thời điểm công ty cần nhiều vốn thì trả cái lãi suất nó cao hơn.
Tuy nhiên thì cái quá trình hoạt động nó khó khăn, kinh tế thị trường nó khó khăn thì em sử dụng nguồn vốn sai mục đích.
Theo cơ quan công an, để tạo lòng tin, đối tượng Nam còn hứa hẹn ngay sau khi nhà đầu tư nộp số tiền thì sẽ được công ty trả tiền thưởng.
Do vậy, đã có không ít cá nhân mắc vào bẫy của đối tượng.
Đáng chú ý, thực tế công ty PFS không có hoạt động kinh doanh.
Sau khi nhận tiền của các nhà đầu tư, Nam đã sử dụng tiền của nhà đầu tư sau để trả lợi nhuận cho nhà đầu tư trước.
Trả tiền lương cho nhân viên, trả tiền thuê văn phòng.
Số tiền còn lại Nam đã sử dụng.
Trả nợ và chi tiêu cá nhân, hiện không còn khả năng chi trả.
Và đến nay, đối tượng chưa trả tiền góp vốn cho khoảng 870 hợp đồng đã ký.
Qua đây thì cũng muốn khuyến cáo người dân là trước khi mà muốn sử dụng tiền của mình.
Thì cũng phải tìm hiểu thật kỹ về cái nguồn gốc của doanh nghiệp.
Cũng như là cái nguồn đầu tư của doanh nghiệp để xác định rõ là mình đầu tư kinh doanh hoạt động có lãi.
Chứ còn đối với một số doanh nghiệp thì họ đối với đặc thù công ty đa cấp.
Thì trong các báo cáo tài chính.
Về của cơ quan thuế thì thường thường là đối tượng không có báo cáo tài chính.
Do vậy thì chúng ta tìm hiểu kỹ hơn về cái nguồn đầu tư của doanh nghiệp.
Trước khi mà quyết định là đầu tư hay không.
Hiện cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét và thu giữ nhiều hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Do đối tượng Hoàng Nam ký với các nhà đầu tư.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Danh Minh.
Quang, sinh năm 1987, chú xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ năm 2020 đến khi bị bắt, Danh Minh Quang thường xuyên sử dụng mạng xã hội.
Để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video và phát trực tiếp nội dung xuyên tạc.
Đưa thông tin sai sự thật về phòng chống dịch bệnh COVID mười chín.
Chính sách an sinh xã hội của địa phương, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc và làm mất ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Hành vi của đối tượng Quang diễn ra trong thời gian dài, mang tính hệ thống, vi phạm luật an ninh mạng.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính nhưng vẫn ngoan cố không sửa đổi.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Danh Minh Quang 3 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
hành vi của đối tượng hoàng diễn ra trong thời gian dài mang tính hệ thống vi phạm luật an ninh mạng
Tại phiên tòa xét xử, căn cứ tính chất mức độ hành vi phạm tội, nhân thân của bị cáo và các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Kết thúc phiên tòa, Tòa án Nhân dân thành phố Phủ Lý tuyên án bị cáo Nguyễn Thành Trung 27 tháng tù.
Và xử phạt hành chính bổ sung 1 triệu đồng nộp vào ngân sách nhà nước theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau 10 giờ khẩn trương truy bắt, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt được đối tượng cướp ngân hàng chiều qua tại huyện Đức Trọng.
Khi đối tượng này đang tẩu thoát tại tỉnh Bình Thuận, cách địa điểm gây án 113 km.
Trước đó khoảng 14 h chiều ngày 7 tháng 2, tại ngân hàng Vietinbank chi nhánh huyện Đức Trọng.
Một đối tượng mặc đồ xám đen, bịt khẩu trang đã bất ngờ xông vào rồi dùng súng uy hiếp nhân viên, cướp đi một số tiền lớn.
Sau đó đối tượng này tẩu thoát bằng xe máy.
Khi cách hiện trường gây án khoảng 3 km, đối tượng đã thay đổi trang phục, vứt ba lô xuống hồ phi tang.
Thay đổi phương tiện di chuyển nhằm trốn tránh sự truy bắt của lực lượng công an. Cô đang ngồi cắm hoa đằng trước cửa thì cô lại nghe tiếng xe rim chạy quá trời, chạy rú ga lớn lắm. Chạy qua đây cô cái thằng nào chạy như ăn cướp thì trời. Nhìn ra thì thấy một thằng.
Thanh niên đeo cái ba lô chạy chiếc xe rim lùn, đúng cái xe rim lùn đấy, chạy ngang qua đây. Đấy, thì khi mà mới nghe nói là thằng ăn cướp thì cô mới hết hồn, cô mới được chết rồi, cái đối tượng này là nó lanh quanh ở đây cả tuần lễ này rồi mà không biết. Rồi cái xe đó chắc chắn là xe của nó đậu ngoài đó rồi nó đi bộ qua lại để nghiên cứu đường đi nước bước rồi đó. Tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đã khẩn trương tiếp cận phong tỏa hiện trường.
Triển khai các biện pháp xác minh truy bắt đối tượng.
Các tổ công tác tiến hành ra soát hàng nghìn đối tượng nghi vấn trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng và các tỉnh lân cận.
Đồng thời phong tỏa kiểm soát tất cả các cửa ngõ ra vào địa bàn tỉnh. Chúng tôi là chú ý.
Số đối tượng mà bị vỡ nợ, số đối tượng bị làm ăn thua lỗ.
Rồi có cái hiện tượng là trốn và để trốn nợ.
Thì qua rà soát thì chúng tôi thấy rằng là đối tượng nổi nhất là cái đối tượng Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1992 ở Tam Bố Di Linh đến thị trấn Liên Nghĩa, Đức Trọng để thuê nhà trọ.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã dựng lên chân dung đối tượng nghi vấn là Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1992, trú tại thôn Hiệp Thành 2, xã Tam Bố, huyện Di Linh.
Đây là đối tượng kinh doanh thua lỗ, nợ nhiều người số tiền lớn và có nhiều đặc điểm phù hợp với nhận dạng tại hiện trường.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành truy bắt, khống chế được đối tượng tại quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Tang vật thu giữ là một ba lô chứa nhiều cọc tiền. Qua cái vụ việc này thì chúng.
Tôi thấy rằng cái thứ nhất là mặc dầu chúng tôi đã làm công tác phòng ngừa, đã tuyên truyền đối với các ngân hàng rồi.
Và cũng đã cho viết cam đoan cam kết cũng như là hệ thống chuông báo động.
Và tư vấn thứ hai nữa là rà soát số đối tượng lưu động từ các tỉnh khác, từ địa phương khác.
Ẩn náu trên cái địa bàn huyện Đức Trọng để thực hiện hành vi trước, trong và sau Tết.
Nhưng mà thấy rằng cái đối tượng này là chưa có tiền án tiền sự.
Thì và đối tượng này trong quá trình đấu tranh bước ban đầu thì sau khi gây án xong.
Sẽ tẩu thoát qua Campuchia để sinh sống.
Với tinh thần sẵn sàng chiến đấu cao ngay cả trong thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt giữ được đối tượng cướp tài sản manh động, liều lĩnh.
Đây không chỉ là chiến công lớn của lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng.
Mà hơn nữa là sự khẳng định tinh thần quyết liệt đấu tranh không khoan nhượng với các loại tội phạm.
Quyết tâm bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Vận chuyển pháo nổ trái phép, đối tượng Nguyễn Đức Anh trú tại phường Vĩnh Niệm.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an đã phát hiện một xe taxi đang dừng đỗ có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện bắt quả tang Nguyễn Đức Anh là khách đi taxi.
Đang vận chuyển hai hộp hình chữ nhật, 16 khối hình trụ tròn nghi là pháo nổ, có tổng khối lượng 8 kg.
Qua đấu tranh, Nguyễn Đức Anh khai nhận đó là pháo hoa nổ và pháo nổ tự chế.
Đang trong quá trình vận chuyển từ Nam Định về Hà Nam để giao cho khách thì bị phát hiện.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.